Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Sau một thời gian tiến hành điều tra, cơ quan này đã làm rõ và bắt giữ được thủ phạm gây ra vụ án hiếp dâm nữ sinh 17 tuổi.
Trú tại địa bàn xã Phước Tân xảy ra vào đầu tháng 4 năm 2000.
Đối tượng bị bắt là Mạnh Minh Lộc, 29 tuổi, trú tại xã Phước Tân, huyện Xuyên Mộc.
Theo điều tra vào lúc 14 h 25 phút ngày 2 tháng 4, sau khi ăn nhậu xong, trên đường về nhà, Lộc phát hiện nữ sinh mặc trang phục học sinh đang ngồi trước hiên nhà.
Quan sát xung quanh thấy vắng người, đối tượng này tiến đến ôm.
Khi nạn nhân kêu cứu thì bị Lộc dùng tay bịt miệng bóp cổ làm nạn nhân bất tỉnh.
Mạnh Minh Lộc đã đưa nữ sinh ra một khu vườn vắng ngay sau nhà nạn nhân rồi thực hiện hành vi hiếp dâm.
Cơ quan điều tra cho biết Lộc là đối tượng hình sự cộng cán ở địa phương, từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản vừa mới ra tù.